Bộ Y tế vừa báo cáo Văn phòng Chính phủ về việc sử dụng phương tiện kiểm tra nồng độ cồn trong khí thở đối với người tham gia giao thông.
Bộ Y tế đề nghị mỗi người tham gia giao thông phải sử dụng một ống thổi kiểm tra khí thở riêng chưa qua sử dụng đã được tiệt trùng.
Cán bộ kiểm tra và người tham gia giao thông phải thực hiện nghiêm các hướng dẫn khuyến cáo của Bộ Y tế về phòng chống dịch bệnh.
Theo Bộ Y tế, việc kiểm tra nồng độ cồn trong khí thở đối với người tham gia giao thông có nguy cơ lây nhiễm các bệnh qua đường hô hấp tương tự.
Công việc giao tiếp thông thường khác của người dân.